Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Nghệ An về tình hình, kết quả thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Kết luận tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá cao tỉnh Nghệ An đã tổ chức thực hiện chỉ thị 35 rất nghiêm túc.
Đồng chí nhấn mạnh, đối với công tác nhân sự của Đại hội Đảng bộ các cấp cần đặc biệt coi trọng chất lượng.
Do đó phải thực hiện hết sức chặt chẽ, đúng quy trình, quy định, dân chủ, công tâm, khách quan, công khai minh bạch.
Phát huy trí tuệ, trách nhiệm tập thể, đồng thời đề cao trách nhiệm người đứng đầu.
Chú trọng phát hiện giới thiệu nhân tố mới có đức có tài, có uy tín, triển vọng.
Đặc biệt, quá trình lựa chọn, bố trí, sắp xếp nhân sự cụ thể cần đánh giá đúng bản chất để không chọn nhầm người.
Quan trọng nhất là phát huy được thế mạnh từng người, biết được mặt hạn chế để kiểm soát.
Đồng chí Phan Đình Trạc cũng đề nghị sau đại hội phân công cấp ủy viên theo phương án nhân sự.
Cần phải quan tâm đến công tác tư tưởng, chế độ, chính sách cho những cấp ủy viên không tái cử.
Đồng thời tỉnh Nghệ An cần khẩn trương chuẩn bị văn kiện, đề án nhân sự của tỉnh để báo cáo Trung ương.